Theo thông tin từ Hiệp hội các nhà điều hành tour du lịch Nga, lãnh sự quán của 9 quốc gia châu Âu đã ngừng nhận hồ sơ cấp thị thực du lịch cho công dân Nga.
Trong số đó có Latvia, Litva, Estonia, Ba Lan, Cộng hòa Séc, Slovakia, Đan Mạch, Bỉ và Hà Lan.
Theo Hiệp hội các nhà điều hành tour du lịch Nga, 6 quốc gia châu Âu tiếp tục chấp nhận các giấy tờ của khách du lịch Nga để cấp thị thực.
Đó là Italia, Tây Ban Nha, Hy Lạp, Pháp, Hungary và Cộng hòa Síp.
Trước đó, kể từ ngày 12 tháng 9, giữa Nga và Liên minh châu Âu EU đã có thỏa thuận hạn chế về cấp thị thực với công dân Nga.
Nghĩa là các giấy tờ sẽ được xem xét trong thời gian lâu hơn, khó khăn hơn và phí lãnh sự cũng tăng so với mức cũ.
Một số công ty lữ hành Nga cho biết vẫn chưa nhận được lời giải thích chính thức từ lãnh sự quán các nước châu Âu về việc sẽ cấp thị thực cho người Nga như thế nào.
Hiệp hội các nhà điều hành tour du lịch Nga khuyến nghị du khách nước này cần lên kế hoạch cho chuyến đi đến châu Âu.
Và nên bắt đầu xin thị thực vài tháng trước thời điểm du lịch.